Cứu hai trẻ em và hai người già. Sau gần 2 tiếng đồng hồ chữa cháy, ngọn lửa được khống chế. Các lực lượng chức năng vừa cứu hộ thành công nạn nhân rơi xuống hố sụt tại thôn Xéo Xả Lủng, xã Pải Lủng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang sau 10 tiếng bị mắc kẹt.
Hàng chục chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và các lực lượng đã phối hợp đưa cáng xuống để kéo nạn nhân lên trong tình trạng đa chấn thương.
Sau khi đưa được nạn nhân lên mặt đất, nhân viên y tế tại chỗ lập tức sơ cứu và chuyển đi điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Đồng Văn.
Tuy nhiên, tâm lý chủ quan vẫn còn tồn tại, không chỉ là đối với các hộ gia đình mà nguy hiểm hơn là các cơ sở sản xuất kinh doanh tồn chứa nhiều nguyên liệu dễ cháy và thường trực nguy cơ cháy nổ cao.
Cơ sở sản xuất đồ gỗ này đã xảy ra cháy vào tháng 6 năm 2021. Nguyên nhân.
Được xác định là do đường dây điện không bảo đảm gây chập cháy.
Hiện nay, cơ sở đã đi vào hoạt động trở lại.
Dù đã có ý thức sắp xếp hàng hóa gọn gàng hơn, trang bị các bình chữa cháy, bình chứa nước, làm vách ngăn bằng tường.
Nhưng hệ thống đường dây điện của cơ sở vẫn không bảo đảm, tiềm ẩn nhiều nguy cơ về cháy nổ.
Nguy hiểm nhất thì theo tôi nghĩ, riêng cá nhân tôi thì là cũng là một phần là về điện đóm, cũng chủ yếu là một phần lớn.
Còn cái thứ hai nữa là cũng do anh em thợ các thứ là cũng phải làm là phải gọn gàng các thứ.
Đường dây dẫn điện của cơ sở thì vẫn chưa được đi trong ống ren kín, không đảm bảo an toàn phòng cháy cháy.
Và đặc biệt nữa là cơ sở trang bị bình chữa cháy nhưng mà vẫn bố trí những nơi khó lấy.
Không phải là nơi dễ lấy, dễ thấy nữa mà nơi chúng ta để ngóc ngách sâu, khó lấy, khó tiếp cận.
Cơ sở sản xuất đồ gỗ này có quy mô gần 3.000 m hai.
Theo đánh giá của lực lượng chức năng.
Cơ sở đã có nhiều cải thiện trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Nhiều thiết bị chữa cháy đã được trang bị tại khu vực làm việc.
Công nhân hàng năm được đi tập huấn về phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, kiểm tra thực tế tại cơ sở cho thấy lối thoát nạn bị che chắn, cản trở.
Hệ thống đường dây điện vẫn đấu nối tùy tiện và chưa đi trong ống gen.
Đối với hệ thống điện của anh, nếu mà anh để như này thì gây nguy cơ mất an toàn về phòng cháy cháy.
Đặc biệt là như các anh nhìn thấy đây.
Đấu nối giữa chừng này, mà đặc biệt là đối với nguy cơ cháy nổ là trên 60% là nguyên nhân là từ điện mà ra.
Yêu cầu các anh là đặc biệt đối với hệ thống dây điện này không đảm bảo thì anh phải cho khắc phục ngay, đi trong ống ren kín.
Sau đợt kiểm tra này tôi sẽ xem xét và làm lại hết ạ.
Thế là cái tiêu lệnh chữa cháy nó rỉ hoen rồi thì sẽ thay mới.
Vâng, và cái dây điện là không đảm bảo, chúng tôi thay và đi lại cho cái ống gen cho đầy đủ.
Xã Hữu Bằng, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Hiện có gần
300 cơ sở làm nghề gỗ.
Trung bình mỗi năm tại đây xảy ra từ 5 đến 10 sự cố cháy nổ.
Có những vụ cháy lan, thiêu dụi nhiều nhà xưởng, gây thiệt hại lớn về tài sản.
Dù ý thức của người dân trong phòng cháy chữa cháy đã được nâng lên.
Nhưng vẫn còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ về cháy nổ.
Do một xã làng nghề mà sử dụng chủ yếu là các vật dụng rất là dễ cháy.
Phần lớn ở đây là do chập cháy, do có bụi sơn và bụi trong quá trình mà sản xuất.
Nó tồn đọng lâu ngày thì đấy là những nguy cơ mà dễ gây cháy nhất.
Tuy nhiên thì trong thời gian vừa rồi thì qua công tác kiểm tra cũng như tuyên truyền.
Thì tôi thấy là cái ý thức của người dân, các cơ sở sản xuất là nâng cao rõ rệt.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh đồ gỗ thì thường là có cái diện tích rất là nhỏ hẹp.
Trong khi là đòi hỏi một cái hạng mục, các hạng mục dây chuyền công nghệ lại rất lớn.
Chính vì vậy cái việc mà bố trí sắp xếp hàng hóa.
Ngăn chia các khu vực có tính chất nguy hiểm cháy nổ khác nhau.
Là không đảm bảo.
Để giảm thiểu nguy cơ về cháy nổ.
Thời gian qua, nhiều tổ đội phòng cháy chữa cháy tại các thôn đã được thành lập.
Các thiết bị chữa cháy mini cũng được trang bị.
Để có thể đi vào các ngõ nhỏ khi có sự cố phát sinh.
Khi xảy ra cháy nổ thì phải kịp thời.
Thứ nhất là phải hô hoán báo cho mọi người trong toàn bộ cơ sở được biết.
Rồi là cắt điện, báo cháy cho lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và chính quyền địa phương.
Rồi sử dụng ngay các phương tiện chữa cháy đã có.
Để dập tắt đám cháy trong một cái thời gian, một cái phạm vi nhỏ nhất.
Thống kê từ Bộ Công an cho thấy.
Gần 60% các vụ cháy là do sự cố về hệ thống điện.
Do đó, các cơ sở sản xuất kinh doanh cần nâng cao hơn nữa ý thức.
Để ngăn ngừa cháy nổ, đặc biệt là khi mùa nắng nóng đang cận kề.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy hay các điểm chữa cháy công cộng.
Nhiều vụ cháy xảy ra thời gian qua trong các khu dân cư đã được dập tắt kịp thời.
Không để xảy ra thiệt hại nghiêm trọng, đặc biệt là thương vong về người.
Cho thấy sự tiếp cận đúng hướng của lực lượng công an.
Huy động sự tham gia của nhân dân vào công tác phòng cháy chữa cháy.
Để công tác này được lan tỏa mạnh mẽ.
Đi vào thực chất, chiều sâu và không chỉ là nhiệm vụ của lực lượng công an.
Khu đất nham nhở vết cháy này trước đây là 5 ngôi nhà của 5 hộ gia đình đồng bào Cơ Tu.
Thôn A Râng, xã A San, huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Một tháng sau vụ cháy kinh hoàng, hiện 19 nhân khẩu của 5 hộ gia đình tạm tá túc nhờ các.
Gia đình bà con láng giềng khu vực xung quanh. Gia đình anh A Lăng Giang, gia đình có ngôi nhà.
Là nơi phát nguồn đầu tiên của vụ cháy kinh hoàng.
Bị thương trong đám cháy, nhưng anh Giang và 5 người thân trong gia đình đã thoát nạn kịp thời và được an toàn. Vừa rồi trong thời gian trước khi đang cháy này là cũng bong rất nhiều. Bắt đầu lúc đó là lửa đang lên mạnh rồi. Bắt đầu em mới kêu gọi, em với vợ em mới kêu gọi là thôn xóm, bây giờ cũng có lực lượng công an này, lực lượng bộ đội này, dân quân này, hai bên 207 kìa, rồi bên dân phòng này.
Tổ dân phòng này với cán bộ thôn trong hai thôn Ganil với Arăng này đều tập trung. Đặc biệt may cũng là em cảm ơn là như thôn.
Như cán bộ lực lượng cũng may gần đây để kịp thời để cứu được, không cũng cháy hết.
Thời điểm cháy xảy ra, ngay trong đêm, các thành viên của tổ liên gia phòng cháy chữa cháy đã có.
Mặt kịp thời, sử dụng các thiết bị, phương tiện chữa cháy tại chỗ và tại điểm chữa cháy công cộng.
Tiến hành chữa cháy, hướng dẫn người dân thoát nạn an toàn.
Dù đám cháy nhanh chóng cháy lan ra 5 ngôi nhà xung quanh. Khi nghe cái hộ Alăng Giang nó hô hoán cái hỏa hoạn tại nhà của Lăng Giang, bản thân đã nghe cái thông tin như vậy, đã kịp thời báo cáo cho quan xã và ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy của xã, đồng thời các đồng chí tổ lực lượng dân phòng tại thôn tập hợp các anh em công tác chuẩn bị một số cái nội dung như cuốc xẻng, bình cháy chữa cháy, đặc biệt lực lượng công an.
Với tổ dân phòng tại thôn đã kịp thời đập cửa vào vòng trong để cứu người và tài sản.
Như vừa rồi là thực tế khi xảy ra như thế là nếu mà không có làm tốt trước thì công tác thanh.
Lập cái tổ liên gia cũng như là tổ mà phòng cháy chữa cháy ở cộng đồng đó, thì không thể là xử lý.
Tình huống vừa rồi là giải thoát được là 19 nhân khẩu trong 5 hộ gia đình mà trong đêm tối là rạng là.
Tầm 3 giờ sáng. Thứ nhất, cái thứ hai là để là kịp thời xử lý tình huống, là không để là cái đám cháy.
Nó lây lan. Với địa bàn vùng cao biên giới như Tây Giang, đồng bào có tập quán dựng nhà bằng vật.
Liệu dễ cháy như chanh, nứa. Hơn nữa, vùng núi cao, thời tiết lạnh về đêm nên người dân thường đốt.
Lửa sưởi ấm, do đó dễ dẫn đến cháy. Bởi vậy, mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và điểm chữa cháy công cộng được triển khai đã từng bước nâng cao nhận thức của đồng bào về công.
Tác phòng cháy chữa cháy cũng như kỹ năng xử lý đám cháy tại cơ sở, phát huy phương châm bốn tại.
Chỗ khi có sự cố cháy xảy ra. Hiện trên toàn địa bàn huyện Tây Giang đã xây dựng, triển khai 5 mô.
Hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy tại 5 trên 10 xã, 24 mô hình điểm chữa cháy công cộng tại
Tây Giang với là cái địa bàn biên giới miền núi thì cái việc mà chữa cháy rừng trong cái thời gian là mùa nắng hanh khô tới đây.
Và đặc biệt là mùa phát đốt nương rẫy thì chính là cái lực lượng của hai cái mô hình này cũng như là cái phương tiện là cái kênh cầu nối.
Và cũng là cái để phục vụ cho cái việc tuyên truyền và cũng là cái lực lượng để kịp thời huy động trong cái công tác phòng cháy.
Thay đổi được nhận thức của người dân về công tác phòng cháy chữa cháy không phải là công việc có thể thành công trong ngày một ngày hai.
Tìm ra những mô hình thiết thực, tuyên truyền, vận động với nhiều cách thức phù hợp với từng đối tượng khác nhau.
Lực lượng công an tại cơ sở bằng rất nhiều cố gắng đã từng bước nâng cao trách nhiệm của người dân trong việc tự bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản cho gia đình mình.
không chỉ vậy tổ chức phòng cháy chữa cháy đã tự bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản cho gia đình mình
Sự cố xảy ra, không chỉ một mà hàng chục gia đình sẽ cùng tham gia chữa cháy.
Tình làng nghĩa xóm được phát huy và bảo vệ sự an toàn cho nhau.
Hãy trang bị cho mình và các thành viên trong gia đình.
Những kỹ năng thoát nạn và xử lý sự cố ngay từ lúc mới phát sinh, từ đó giảm thiểu thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Đừng để đến khi có thương vong về người thì câu nói giá như sẽ trở nên quá muộn.
Nhưng đôi khi chúng ta lại quên mất những kỹ năng liên quan đến sinh tồn.
Và hôm nay, Xuân Bắc sẽ cung cấp cho các bạn một vài kỹ năng thoát hiểm khi xảy ra hỏa hoạn.
Để chìa khóa cửa ở đúng nơi quy định và tiếp cận.
Có sẵn phương án thoát nạn qua cửa chính và cửa phụ để dụng cụ phá dỡ và thang dây gần lối thoát nạn.
Nếu nhà bạn không có cửa phụ, tính sẵn phương án ra ngoài qua ban công, qua cửa sổ, lên trên tầng, sang nhà kế bên.
Dùng thang dây hoặc dây leo xuống đất hoặc thoát ra ngoài qua.
Lưu ý có lối thoát hiểm cho người già và trẻ nhỏ khi ở nhà một mình và hướng dẫn cho tất cả những người trong gia đình bạn. An toàn cuộc sống của bạn là hạnh phúc của chúng tôi.

Quan tâm theo dõi. Xin kính chào.
Và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.